Rạng sáng nay ngày 16 tháng 6 vừa xảy ra một vụ tai nạn nghiêm trọng tại km 1430+700 đoạn qua xã Đắc Bách, huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum.
Vụ tai nạn xảy ra do chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát là 34B00269 khi đang chạy từ Hải Dương đi Bình Phước đến địa điểm nói trên.
Thì tự lao vào lan can đường và rơi xuống vực sâu hơn 30 mét. Đã có ít nhất là 21 người bị thương vong.
Theo thông tin ban đầu, trên xe có 44 hành khách, trong đó có 3 người chết tại chỗ và 23 người bị thương.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum đã huy động 5 xe cấp cứu cùng đoàn cấp cứu hàng chục y bác sĩ tới hiện trường để hỗ trợ phối hợp cứu người tại chỗ.
Ngoài ra, bệnh viện thực hiện báo động đỏ, huy động tổng lực người của các khoa cấp cứu, hồi sức, ngoại.
Ngân hàng máu cũng sẵn sàng phục vụ việc cấp cứu các nạn nhân. Lực lượng đoàn viên thanh niên chuẩn bị để hiến máu khi cần thiết.
Đến 10 giờ ngày 16 tháng 6, đã có 23 nạn nhân được chuyển tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum.
Sau khi tai nạn xảy ra, lãnh đạo tỉnh Kon Tum cũng đã đến thăm hỏi, động viên các gia đình bị nạn và hỗ trợ ban đầu 5 triệu đồng cho người bị chết và 2 triệu đồng cho người bị thương.